Tháng hành động phòng chống ma túy với chủ đề Hãy suy nghĩ trước khi bắt đầu sẽ được diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6.
Đây là yêu cầu triển khai của Thủ tướng Chính phủ tới các cơ quan có liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng yêu cầu các đơn vị tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng chống ma túy, hậu quả và tác hại của việc sử dụng, sản xuất và buôn bán ma túy.
Tập trung vào các loại ma túy, chất hướng thần mới đang lan rộng trong giới trẻ.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an tổng hợp kết quả tháng hành động, tập trung điều tra triệt phá các tổ chức đường dây ma túy lớn.
Tăng cường điều tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp giới thiệu, mua bán, khuyến khích sử dụng ma túy.
Các chất gây nghiện, gây ảo giác trên mạng internet, xử lý nghiêm những lái xe dương tính với ma túy.